Lê Văn Hiếu và Phạm Minh Tuân cùng chú tại thị xã Kinh Môn hoạt động cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Với số tiền ban đầu được xác định là hơn 15 tỷ đồng vừa bị bắt giữ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương cho biết đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Theo kết quả điều tra, nhóm đối tượng bắt đầu hoạt động từ năm hai nghìn mười.
Trong đó, Hiếu là đối tượng cầm đầu, nắm quyền điều hành, còn Tuân là người trực tiếp tiến hành các hoạt động cho vay.
Thời gian đầu, Hiếu mở quán kinh doanh dịch vụ cầm đồ và được cấp giấy phép kinh doanh tại khu vực chợ Xanh, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn.
Tuy nhiên, một thời gian sau đó, Hiếu đóng cửa hiệu cầm đồ, mua tài khoản trên phần mềm quản lý cầm đồ và chuyển sang hoạt động cho vay nặng lãi.
Đồng thời thuê Tuân làm nhiệm vụ nhập dữ liệu khách vay vào tài khoản, thu lãi suất. Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng hết sức tinh vi, kín kẽ.

đồng thời thuê tuân làm nhiệm vụ nhập dữ liệu khách vay vào tài khoản thu lãi xuất phương thức thủ đoàn hoạt động cho vay nặng lãi
Tổng số tiền trên 15,4 tỷ đồng, với mức lãi suất từ 109,5 đến 182,5% một năm. Số tiền lãi mà Hiếu thu về là trên 6,1 tỷ đồng.
Ngày 15 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nguyên là kế toán của một trường mẫu giáo, Nguyễn Thúy Diễm, chú tại huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau lại có hành vi tham mô tài sản.
Sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định khởi tố bị can đối với Diễm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng vào chức năng nhiệm vụ trong việc đăng nộp tiền học phí, Diễm đã chiếm đoạt tiền thu học phí gần 260 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an còn xác định Diễm đã tự ý lập ký nhiều giấy rút dự toán ngân sách, chiếm đoạt số tiền trên 670 triệu đồng.
Diễm khai hơn 930 triệu đồng chiếm đoạt, đối tượng đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
trong quá trình điều tra cơ quan công an còn xác định diễm đã tự ý lập ký nhiều giấy rút dự toán ngân sách chiếm đoạt số tiền trên sáu trăm bảy mươi triệu đồng
Phường có đê, có cầu, nhiều kho hàng và có đến hơn 40 phòng giao dịch ngân hàng, cơ sở kinh doanh vàng bạc, đá quý.
Vốn luôn được xếp vào trong danh sách trọng điểm cần phòng ngừa, giữ gìn an ninh trật tự.
Để chủ động phòng chống tội phạm, đặc biệt là đối với tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Lực lượng công an phường đã có những cách làm hay để công tác phòng chống tội phạm đạt hiệu quả cao.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Năm 2014, tiệm vàng này đã từng bị trộm đột nhập lấy đi của gia đình gần.
1 tỷ tiền hàng.
Sau khi lực lượng công an tuyên truyền các phương thức thủ đoạn tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Hộ kinh doanh đã phối hợp với lực lượng công an lắp các thiết bị cảnh báo như camera, còi báo động, chuông bấm.
Và cả các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Các anh ở công an phường thì cứ hay tuyên truyền cho mình, thì hay tuyên truyền nhắc nhở.
Thì gia đình cũng nhận thức được cái tầm quan trọng của cái vấn đề trộm cướp như thế.
Thì gia đình rất cảm ơn.
Cán bộ phường chuyên nhắc nhở đến gia đình chúng tôi, với hộ chủ hộ kinh doanh.
Nên là tôi cũng yên tâm vì cái phần nào.
Thì các cán bộ cũng hay thường xuyên đi qua nhắc nhở thế.
Thì tôi có hai vợ chồng đây với các cháu ở đây tối.
Tôi bán hàng hai vợ chồng thôi.
Còn tối thì các cháu còn ăn học ở trên.
Đến khi mà đến tầm hôm nào mà kinh doanh muộn, mà mở cửa muộn.
Thì các đồng chí đến nhắc nhở phải đóng cửa hàng.
Gia đình tôi cũng rất là.
Cảm kích cái sự quan tâm của các cán bộ phường về an ninh của khu vực như thế.
Tại các phòng giao dịch và chi nhánh ngân hàng trên địa bàn.
Lực lượng công an phường liên tục xuống tận nơi.
Hướng dẫn đội ngũ bảo vệ tại đây về công tác canh gác.
Trực bảo vệ trụ sở làm việc, nơi giao dịch tiền mặt.
Phát hiện kịp thời các đối tượng có dấu hiệu cướp, cướp giật tài sản.
Ngoài ra, không được chủ quan, lơ là, kể cả đối với các hành vi trộm cắp tài sản.
Ngân hàng chúng tôi là luôn.
Nâng cao cái vấn đề đấy.
một buổi tập huấn của công an quận hai bà trưng và công an phường vĩnh tuy
cho lãnh đạo quản lý và lực lượng bảo vệ nhân viên bốn mươi ba ngân hàng
Quận Hai Bà Trưng và công an phường Vĩnh Tuy.
Cho lãnh đạo, quản lý và lực lượng bảo vệ, nhân viên 43 ngân hàng.
Cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Lần lượt các thông tin trao đổi như phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Cũng như biện pháp phòng ngừa, đặc biệt tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng đã được truyền tải đến người dân.
Chúng tôi lên các phương án thực hiện các tình huống mô phỏng để khi xảy ra sự việc.
Thì lực lượng bảo vệ cũng như các chủ ngân hàng, tiệm vàng.
Sẽ không bị bất ngờ, bị động trong tình huống đấy và sẽ phối hợp với cả công an phường để giải quyết những việc.
Với phương châm lấy phòng ngừa làm trọng, Công an quận Hai Bà Trưng mong muốn sau Vĩnh Tuy.
Những cách làm hay sẽ tiếp tục được nhân rộng ở 18 phường trên địa bàn.
Để quận hình thành thế trận vững chắc phòng chống tội phạm, bắt đầu từ ý thức, kỹ năng tốt của người.

Bất ngờ kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện nhóm thanh niên bật nhạc lớn.
Nhảy nhót điên cuồng có biểu hiện sử dụng ma túy trái phép.
Tiến hành kiểm tra nhanh tại chỗ, phát hiện hàng chục đối tượng dương tính với ma túy.
Dạng sáng ngày 27 tháng 4, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn kiểm tra quán karaoke Mr. Hưng.
Có địa chỉ tại xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc do Vi Văn Hưng làm chủ cơ sở.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tại hai phòng hát của quán đang bật nhạc lớn.
Bên trong có 36 đối tượng, độ tuổi từ 16 đến 36, trú tại huyện Cao Lộc và thành phố Lạng Sơn.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một đĩa xứ bên trên bề mặt bám dính các tinh thể màu trắng.
Một ống hút, 10 bình khí cười và hai dao phóng lợn.
Kiểm tra nhanh có 24 trong số 36 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tối qua 26 tháng 4, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã tiến hành lập biên bản.
Vi phạm hành chính, tạm giữ 9 xe mô tô có hành vi nẹp bô, lạng lách, đánh võng.
Trên đường Hồ Xuân Hương, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Qua tuần tra mật phục, lực lượng công an đã phát hiện nhiều thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm.
Có hành vi điều khiển xe mô tô nẹp bô lạng lách đánh võng trên đường.
Trong đó có một số phương tiện đã thay đổi kết cấu, phụ tùng, làm lại máy.
Gây dối trật tự công cộng, tiềm ẩn mất an toàn cho những người tham gia.
Giao thông. Các lực lượng đã tiến hành vây bắt 9 xe mô tô cùng 9 nam thanh thiếu niên.
Có độ tuổi từ 14 đến 17, cùng chú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã tiến hành lập biên bản.
Xử phạt hành chính, tạm giữ 9 xe mô tô, đồng thời yêu cầu nhóm thanh thiếu niên.
Viết cam kết không tái phạm.
Thành phố Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo có các giải pháp đảm bảo giao thông.
Cho người dân đi lại dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trong đó lần đầu tiên chỉ đạo cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông.
Chủ động tạm dừng thu phí, xả trạm để giải tỏa phương tiện khi ủn tắc kéo dài.
Văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giao thông Vận tải.
Công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng, trong đó có cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông và các đơn vị có liên quan chủ động có phương án điều tiết.
Phân luồng hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn, thông suốt.
Chú trọng các khu vực có nguy cơ cao dẫn tới tai nạn, ùn tắc giao thông.
Nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội, các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí, các bến xe, bến tàu, nhà ga, các điểm đang thi công.
Đồng thời, tập trung thanh tra, tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trật tự giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, chú ý các hành vi là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn tới tai nạn giao thông, ủn tắc giao thông.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Trong đó yêu cầu các trạm thu phí BOT phải chủ động xả trạm khi có ùn tắc kéo dài.
5 năm tù giam và 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù là mức án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt.
Đối với đối tượng Đinh Văn Hải, 48 tuổi, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trong phiên xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 4.
Thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, từ năm 2011, Hải thường xuyên lên các trang mạng xã hội như Facebook.
Snapchat để livestream, viết và đăng tải các bài viết có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc, chống phá Đảng, nhà nước, nói xấu lãnh tụ.
Mặc dù được chính quyền địa phương, người thân trong gia đình giáo dục cảm hóa.
Nhưng Hải vẫn ngoan cố thực hiện hành vi vi phạm pháp luật với tinh chất mức độ ngày càng manh động.
Ngày 7 tháng 10 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đinh Văn Hải.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng đã thu thập được 13 video clip cùng nhiều bài viết.
Được đăng tải trên trang Facebook cá nhân của Hải.
Các tài liệu này đã được Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lâm Đồng giám định.
Kết luận có nội dung sai sự thật, bịa đặt nhằm xuyên tạc lịch sử.
Tình hình kinh tế xã hội, chính trị, công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Tại tòa, Hải thành khẩn khai báo, tỏ ra ăn năn hối cải.
Xét thấy Hải là người tàn tật, cha Hải là người có công với đất nước, bị địch bắt tù đầy.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đinh Văn Hải 5 năm tù giam.
Và sau khi mãn hạn tù phải chịu 3 năm quản chế tại địa phương.
Giám đốc Trung tâm Quản lý đất đai thành phố Điện Biên Phủ.
Tỉnh Điện Biên, Trần Thị Vân sinh năm 1978 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, trong quá trình thực hiện việc thu thập tài liệu để lập phương án bồi thường.
Hỗ trợ đối với diện tích đất đai bị thu hồi của 48 công nhân nhận giao khoán đất.
Của công ty cổ phần chế biến nông sản Điện Biên, Vân đã thiếu trách nhiệm.
Để nhân viên của mình là Nguyễn Thị Khương yêu cầu các công nhân phải trích lại 30.
Số tiền được đền bù mới xin phê duyệt phương án.
Sau khi phương án đền bù được Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ phê duyệt.
Nguyễn Thị Khương đã nhận của các công nhân tổng cộng là 1 tỷ 850 triệu đồng.
Và đã tiêu xài cá nhân.
Ngày 17 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Nguyễn Thị Khương.
Sinh năm 1965, cán bộ hợp đồng của Trung tâm Quản lý đất đai.
Thành phố Điện Biên Phủ vì hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Dù được người can ngăn nhưng vẫn dùng hung khí để tấn công liên tục người khác.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Lê Văn Nhiều, trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, ngày hôm qua đã bị.
Tòa nhân dân tp Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 3 tháng 9 năm 2020, Lê Văn Nhiều cùng Phạm Văn Khuê.
Cùng chú tại huyện Long Hồ đến nhà.
Anh Đặng Thanh Tường để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, Nhiều đã lấy cây xà beng bằng sắt đánh nhiều cái vào đầu anh Tường.
Khi Khuê can ngăn, Nhiều vẫn tiếp tục tấn công làm anh Tường thương tích 33.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Nhiều 6 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Cộng với bản án 1 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản mà Tòa nhân dân huyện Long Hồ.
Đã tuyên trước đó, tổng hợp hình phạt là 7 năm 6 tháng tù.
Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra vào rạng sáng nay trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời.
Nỗ lực suốt 3 giờ đồng hồ để khống chế đám cháy.
Và cho đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã xác định có 8 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên INTV.
Theo người dân, vụ cháy xuất phát từ một cửa hàng kinh doanh xăm lốp có địa chỉ 63 Nguyễn Hoàng.
Ngọn lửa bốc cao, nhanh chóng lan sang 8 ngôi nhà xung quanh.
Các cửa hàng này kinh doanh đồ ăn, thiết bị vệ sinh, cửa hàng chuyên về in ấn.
Khi lửa bùng phát, những người ở bên trong đã kịp chạy thoát ra ngoài.
Công an quận Nam Từ Liêm và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an Hà Nội điều 6 xe chữa cháy cùng 35 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Lúc đấy nó khoảng 2 giờ 20 phút đêm thì mình đang ngồi xem bóng đá ở dưới, ở phòng dưới, nhà mình sát đây mà. Thì.
Mình có thấy mùi khét thì mình có đi kiểm tra nhà thì không thấy hiện tượng gì cả.
Thế thì mình lại quay vào mình ngồi, thì vừa ngồi thì càng lại thấy cái mùi khét nó lại càng ngày càng nhiều hơn ấy.
Thế mình ra ngoài mình mở cửa ra thì vừa mới mở cửa ra thì nghe tiếng nổ.
Tiếng nổ thì mình quay sang nhà bên cạnh thì thấy đang cháy.
Thì mình cũng trước đây thì mình có.
Ở đây lâu rồi thì mình cũng nghĩ là có một nhân viên ở trong đấy.
Nhưng mà rất may là thời gian này là nhân viên không ở nữa.
Thì mình có gõ cửa nhưng mà cháy to quá không gõ được.
Thì mình cũng hô hào mọi người là gọi 114 cứu hỏa.
Và chạy cùng mọi người sang gõ cửa các nhà hàng xóm để họ tỉnh dậy ra ngoài.
Rất là may là cũng có kịp thời tất cả đây ra ngoài được hết.
Em thấy tiếng nổ ở bên này thì bắt đầu mẹ con em nằm ở đây bốn người này ở bên cạnh luôn.
Thế là thấy tiếng nổ, thế là mở cửa ra thì thấy cháy ở bên này, cháy lan sang nhà mình rồi.
Mấy mẹ con thoát thân, không mang được cái gì, nhà cửa cháy hết rồi.
Lan nhanh lắm, cháy to lắm.
Những ngôi nhà ở đây chủ yếu là nhà cấp 4, nhà ở kết hợp với kinh doanh.
Vật liệu phần lớn là các chất dễ cháy.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã được khống chế.
Tất cả các anh là có nghĩa là dùng tất cả sức lực và hai nữa là dùng tất cả các vòi chữa cháy.
Để nhanh chóng và kịp thời dập tắt cái đám cháy.
Đám cháy nó lan nhanh quá, hai nữa là sức lực cháy của nó.
Mạnh quá cho nên là cũng hơi khó khăn cho các đồng chí chữa cháy.
Công an phường kết hợp cả đội phòng cháy cháy dùng các biện pháp nghiệp vụ.
Một là phá cửa, dùng các bình xịt và xe chữa cháy đến các đường ống nước.
Phun và đã tiếp cận được, khống chế được đám cháy đảm bảo an toàn.
Thiệt hại về người là chưa có.
Qua đây cũng cảnh báo đối với người dân là nâng cao ý thức về phòng cháy chữa cháy.
Nhất là trong mùa nắng nóng.
Đến thời điểm hiện tại, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Người dân đang khắc phục sau sự cố.
Nguyên nhân đám cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vòng một tuần vừa qua thì liên tiếp trên đường Nguyễn Hoàng đã xảy ra hai đám cháy.
Và vụ cháy vào đêm ngày hôm qua đã gây thiệt hại rất lớn về tài sản cho người dân trên địa bàn.
May mắn rằng là đến thời điểm hiện tại thì không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên đây cũng là lời cảnh báo đối với người dân.
Về công tác phòng cháy chữa cháy tại chính ngôi nhà của mình.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam vừa ký ban hành quyết định về áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1.
Để đảm bảo an ninh hàng không trong dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và SEA Games 31.
Theo đó, ngành hàng không dân dụng áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1.
Tại các cảng hàng không, sân bay, các cơ sở cung cấp dịch vụ không lưu.
Các chuyến bay xuất phát tại các cảng hàng không, sân bay trên cả nước trong lễ 30 tháng 4.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và phục vụ Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Giai đoạn 1 áp dụng từ ngày 28 tháng 4 năm 2022 đến hết ngày 3 tháng 5 năm 2022 trên phạm vi toàn quốc.
Giai đoạn 2 áp dụng từ ngày 6 tháng 5 đến hết ngày 28 tháng 5 năm 2022 tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Trong thời gian trên, các cơ quan đơn vị trong ngành hàng không.
Tăng cường quân số lực lượng kiểm soát an ninh hàng không, chuẩn bị kỹ các kế hoạch phương án phòng ngừa.
Sẵn sàng ứng phó với các tình huống xảy ra, áp dụng tăng cường nhiều biện pháp kiểm soát an ninh hàng không.
Như tăng cường kiểm tra trực quan, kiểm tra ngẫu nhiên, kiểm tra bằng thiết bị phát hiện chất nổ, nhận biết hành vi bất thường.
Tăng cường công tác phối hợp, hiệp đồng các lực lượng tại chỗ, đảm bảo sự phối hợp chặt chẽ.
Kịp thời, hiệu quả của các bên có liên quan trong công tác an ninh hàng không.
Tổ chức các tổ tuần tra phối hợp với lực lượng chức năng nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các tình huống vụ việc bất ngờ.
Trong khi đó, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng đã có khuyến cáo đối với người dân.
Khi mà Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 sắp diễn ra tại 12 tỉnh thành phố là Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương.
Bắc Ninh, Bắc Giang, Vĩnh Phú, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hà Nam, Ninh Bình, Nam Định và Hòa Bình.
Từ ngày 2 tháng 5 đến hết ngày 24 tháng 5.
Các doanh nghiệp vận tải, đội ngũ lái xe, các chủ phương tiện, nhân dân khi di chuyển trên các tuyến đường cửa ngõ.
Các tuyến đường di chuyển của vận động viên phải nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật về giao thông đường bộ.
Tuân thủ sự điều tiết phân luồng của cảnh sát giao thông và các lực lượng chức năng khác.
Khi có tín hiệu của xe, đoàn xe được quyền ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Người tham gia giao thông phải nhanh chóng giảm tốc độ, tránh hoặc dừng lại sát lề đường bên phải.
Để nhường đường cho xe, đoàn xe được quyền ưu tiên.
Chủ động cập nhật tình hình giao thông và lựa chọn khung giờ, lộ trình di chuyển phù hợp.
Tránh hoặc hạn chế đi vào các khung giờ cao điểm, các tuyến đường có lưu lượng, mật độ tham gia giao thông cao.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng phạm ba tội danh khác nhau.
Đối tượng Cư Xeo Dình, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Buôn Mờ Nông, xã E Kiết, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Bị truy nã về tội hiếp dâm trẻ em.
Đối tượng Bùi Ngọc Xuân sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Bình An, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 6, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Bị truy nã về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi.
Gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.